Thưa quý vị, do không khí lạnh đang suy yếu và di chuyển dần ra phía đông.
Nên trong 2 ngày tới tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ phổ biến là ít mưa.
Với nền nhiệt độ tăng nhẹ, ngày đêm ở mức là 15 hai mươi năm độ, có nơi cao hơn.
Đáng lưu ý chỉ là tình trạng sương mù vào lúc sáng sớm sẽ gây cản trở tầm nhìn.
Vì vậy người dân nên hạn chế tốc độ khi tham gia giao thông để đảm bảo an toàn.
Sang đến chiều tối ngày 17, khi không khí lạnh được bổ sung.
Thì mưa tại khu vực này sẽ tăng lên cùng với nền nhiệt độ giảm đáng kể.
Cho đến 3 độ. Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới.
Thời tiết cũng không quá rét buốt với mức nhiệt giữa trưa và đầu giờ chiều.
Là 23 đến 26 độ, có nơi cao hơn. Và cũng từ đêm ngày 17, khi chịu tác động.
Của không khí lạnh bổ sung thì nền nhiệt độ tại đây sẽ giảm đáng kể.
Người dân cần chủ động mặc ấm để đảm bảo sức khỏe trước đợt rét này.
Đi sâu vào các tỉnh Trung Bộ, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong 2 ngày tới chỉ có mưa rào vài nơi, tập trung nhiều tại phần phía nam.
Của khu vực. Sau đó từ đêm ngày 17, khi chịu tác động của không khí lạnh.
Thì mưa trên khu vực này sẽ có xu hướng gia tăng và tập trung nhiều.
Tại các tỉnh thuộc khu vực Nghệ An trở vào. Về nhiệt độ, nên nhiệt độ.
Trên khu vực vẫn giao động ở mức là từ 17 đến 27 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận trong 2 ngày tới.
Cũng chỉ có mưa rông rải rác với lượng không quá nhiều. Sau đó cũng từ đêm.
Ngày 17 thì mưa rông tại phần từ Đà Nẵng trở vào cho đến Quảng Ngãi.
Sẽ tăng mạnh trở lại. Về nền nhiệt độ.
Thì nền nhiệt độ tại đây sẽ vẫn ra động ở mức là từ 20 đến 30 độ.
Trời lạnh về đêm và sáng. Ở vùng cao Tây Nguyên, trong 3 ngày tới.
Thời tiết khá ổn định, ít có sự biến động, phổ biến là ít mưa.
Ban ngày khu vực sẽ có nắng với nhiệt độ ngày đêm là từ 16 đến 27 độ.
Trời rét về đêm và sáng. Các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong hôm nay cũng như là 3 ngày tới, thời tiết vẫn khá ổn định khi chỉ có mưa nhỏ.
Giải rác vài nơi vào lúc chiều tối, ban ngày thì có nắng với nhiệt độ.
Cao nhất trên khu vực ở mức là từ 29.
Đến 32 độ.